Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa ban hành kế hoạch triển khai kết luận của Bộ Chính trị về chủ trương khắc phục tác động của đại dịch COVID-19 để phục hồi và phát triển nền kinh tế đất nước.
Ubnd tp đã đề ra các giải pháp tiếp tục nâng cao nhận thức về việc thực hiện các chủ trương giải pháp phòng chống kiểm soát COVID-19.
Sẵn sàng mọi điều kiện về nhân lực, phương tiện và chủ động triển khai các phương án, kịch bản nhằm ứng phó với mọi tình huống.
Đồng thời xác định nhiệm vụ quan trọng cấp bách trong giai đoạn hiện nay đó là hỗ trợ doanh nghiệp, người dân nhanh chóng khôi phục hoạt động sản xuất kinh doanh.
Đẩy mạnh phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm đời sống an sinh xã hội.
Thành phố thực hiện rà soát cân đối chi ngân sách hiệu quả, phù hợp với tiến độ thu, ưu tiên nguồn lực đầu tư phát triển và an sinh xã hội.